Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp xúc cử tri quận Tân Bình để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 và ghi nhận ý kiến đóng góp của cử tri với Quốc hội.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng các đại biểu đã dành nhiều thời gian lắng nghe các ý kiến, kiến nghị, tâm tư, nguyện vọng của cử tri nhằm sớm có hướng xử lý giải quyết kịp thời.
Cử tri quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã đánh giá cao công tác chỉ đạo lãnh đạo của thành phố nói riêng và cả nước nói chung trong việc ứng phó với dịch COVID-19 thời gian qua đã đem lại sự an toàn, bình yên cho người dân.
Qua đó cũng bày tỏ mong muốn thành phố tiếp tục giữ vững, duy trì song song công tác phòng chống dịch bệnh và phát triển kinh tế hiệu quả.